Theo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, hơn 80% học sinh các lớp đầu cấp ở Hà Nội đã hoàn thành đăng ký tuyển sinh qua hình thức trực tuyến.
Và từ hôm nay, các trường ở Hà Nội tuyển sinh bằng hình thức trực tiếp.
Từ ngày 13 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8, các trường tiếp tục tuyển sinh bằng hình thức trực tiếp để phục vụ phụ huynh không có điều kiện về công nghệ thông tin.
Đồng thời tiếp nhận hồ sơ nhập học của học sinh trúng tuyển.
Năm học 2020-2021 là năm thứ năm Hà Nội áp dụng hình thức tuyển sinh trực tuyến vào các trường mầm non lớp 1, lớp 6.
Lần thứ hai, Hà Nội áp dụng hình thức xác nhận nhập học trực tuyến vào lớp 10 trung học phổ thông.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh, cha mẹ học sinh và nhân dân thủ đô, nhất là trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.